Trong những ngày rét đậm rét hại như thế này thì những người đang phải chống chọi với bệnh tật lại càng gặp nhiều khó khăn hơn.
Đồng cảm với người bệnh, Sở Y tế tỉnh Lạng Sơn đã chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh.
Tăng cường phòng chống rét cho bệnh nhân trong quá trình khám và điều trị.
Điển hình là tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh, là nơi bệnh viện lớn nhất của tỉnh Lạng Sơn.
Hiện có gần 600 bệnh nhân đang điều trị tại các phòng cấp cứu, hồi sức, sơ sinh, hậu phẫu thuật.
Bệnh viện đã tạo mọi điều kiện như chạy máy điều hòa, cung cấp có đủ chăn, đệm, lò sưởi.
Bảo đảm cho người bệnh được giữ ấm trong thời gian khám và điều trị tại bệnh viện.
Cùng với đó, bệnh viện còn hỗ trợ cho các bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.

Áo ấm để bệnh nhân yên tâm điều trị.
Các phòng ban của bệnh viện đều bố trí đủ cơ sở thuốc cấp cứu, giường bệnh.
Chuẩn bị sẵn sàng các phương tiện cấp cứu thường gặp do thời tiết rét lạnh hoặc thời tiết thay đổi bất thường gây ra.